Thực tế cho thấy nhiều con sông tự nhiên đang dần cạn khô, ao hồ đặc quánh rác thải.
Đã gây khó khăn không nhỏ cho việc nuôi thả các loại cá.
Trước thực tế này, nhiều địa phương đã tiến hành nuôi cá theo công nghệ tạo sông trong ao.
Trong phần tiêu điểm khoa học hôm nay, xin mời quý vị cùng đến với tỉnh Hưng Yên.
Để tìm hiểu thêm về công nghệ độc đáo này.
Có mặt tại hợp tác xã Thủy sản Hòa Phong ở huyện Mỹ Hào, Hưng Yên.
Nơi đang ứng dụng công nghệ tạo sâu nhân tạo trong ao để nuôi cá vào một ngày nắng nhẹ.
Điều đầu tiên mà chúng tôi cảm nhận được đó là một không gian mênh mông của nước.
Với tiếng đớp mồi bôm bốp của hàng ngàn con cá vảy hồng đang khoe mình trong làn nước mát dịu.
Dù mới được thành lập từ năm 2016 đến nay, nhưng hợp tác xã Thủy sản Hòa Phong.
Đã được đông đảo người dân trong vùng biết tới bởi việc mạnh dạn ứng dụng nhiều công nghệ của nước ngoài.
Trong nuôi trồng thủy sản như xây dựng ao nuôi kiểu mới, xây bể trong ao.
Bạt làm ao tròn có rốn. Đặc biệt là tạo ra sông nhân tạo trong ao.
Những khái niệm nghe rất mới với những người nuôi thủy sản truyền thống.
Trước là nuôi cá truyền thống giống của bà con lâu đời rồi đấy.
Nhưng mà sau khi mà gặp được giáo sư người Mỹ về chuyển giao khoa học công nghệ.
Cho cái công nghệ tạo sông trong ao và chúng tôi đã nghiên cứu và đi áp dụng công nghệ của nước ngoài.
Mô hình sông trong ao thực chất là tạo một dòng sông trong ao tĩnh.
Dùng máy tạo khí, dòng chảy tuần hoàn để nước luôn lưu chuyển khắp ao.
Những chiếc máy bơm ở đầu góc bể sẽ để nước lưu thông một chiều, tạo thành một dòng sông nhỏ trong ao.
Khi nước chảy liên tục, cá trong bể sẽ hình thành thói quen bơi ngược dòng 24 trên 24 giờ.
Đây là điểm khác biệt của mô hình nuôi cá sông trong ao so với phương pháp nuôi truyền thống.
Cái dòng sông này nó tạo dòng chảy là từ những cái động cơ.
Ví dụ như là một cái máy nén khí này và một cái động cơ motor và cái ba pha thì nó khỏe.
Thì là nó hai cái nó liên kết với nhau, nó tạo ra cái lén khí đẩy ra các cái ống khí.
Nó đẩy lên gặp cái vòm lốc của mình nó cong thì nó tạo ra dòng sông.
Ngoài ra, do các đoạn sông nhân tạo trong ao nuôi có đáy thảm bê tông cứng.
Cùng các loại máy tạo sóng, máy sục khí, máy quạt nước.
Máy hút chất thải.
Ở khu vực đáy nên vừa bảo đảm điều kiện sống tối ưu lại vừa bảo đảm chất lượng cá.
So với cá ngoài ao nước tĩnh thì con cá nó tiếp xúc với bùn.
Ở ngoài nó tanh, còn con cá ở trong dòng sông này nó không tiếp xúc với bùn.
Nền đáy của nó là cái nền bê tông, cho nên là nước nó chảy vào trong cái bể cá này là trong.
Sạch thì môi trường nó tốt thì con cá nó sẽ ngon và nó không có mùi tanh.
Ngoài áp dụng công nghệ của Mỹ, hợp tác xã Thủy sản Hòa Phong còn ứng dụng công nghệ của Israel.
Trong việc tạo môi trường sống lý tưởng cho cá.
Theo đó, khi xây dựng ao mới sẽ thiết kế hình tròn, nổi cao hơn với bề mặt địa hình.
Chảy bạt chuyên dụng 100%. Đặc biệt, đáy ao có thiết bị để thu gom tất cả phân rác.
Thức ăn thừa đẩy ra đường cống để xử lý.
Trong ao tròn luôn có hệ thống tạo oxy hoạt động liên tục, cứ 3 ngày lại thay nước một lần.
Vì vậy, cá sẽ không tiếp xúc được với bùn và các tác nhân gây hại bên ngoài.
So với phương pháp nuôi truyền thống thì nuôi cá theo công nghệ của Israel.
Cho mật độ cá nuôi cao gấp khoảng 10 lần so với ao thông thường.
Cá hoàn toàn khỏe và sạch.
Công nghệ nuôi mới này thì là nó không tiếp xúc với bùn, thì khi chúng tôi mổ ra thì chất lượng thịt ở trong nó không có những cái màng đen ở trong, thì chất lượng thịt của con cá nó rất là tốt. Ao nuôi công nghệ cao với cả ao truyền thống ấy thì như nếu mà nuôi ở trong ao truyền thống ấy thì trong cái quá trình nuôi nó xảy ra những cái mùa, có nghĩa là những cái mùa dịch bệnh nó xảy ra nhiều.
Thì mình phải sử dụng thuốc nhiều.
Cả trong những quá trình nuôi như thế nó hao hụt nó cũng cao.
Vì oxy gần như những ngày sập trời oxy nó không đủ.
Thì như với nuôi cái công nghệ truyền tạo sông trong ao của Mỹ này thì là lúc nào nó cũng đủ oxy.
Bên cạnh đó, do hoạt động theo chu trình khép kín nên sau khi cho cá ăn.
Toàn bộ chất thải của cá theo dòng nước đến cuối bể và đọng lại ở bể phía sau.
Và được hút lên hố trên vườn có thể làm phân hữu cơ cho cây trồng.
Tôi nuôi nhiều như này mà tôi không tận dụng được cái nước dinh dưỡng nó phí.
Áp dụng vào và đưa cái công nghệ nuôi rau thủy canh này xuống đây để làm theo chuỗi.
Tức là nuôi cá lấy nước cá, lấy nước dinh dưỡng của cá để nuôi rau.
Và cái phân cá thì tôi trồng, tôi tưới cho những cây.
Hoa và cây ăn quả.
Rau dùng cái nước dinh dưỡng cá này thì rau rất là sạch và ngon.
Mà không đưa cái chất dinh dưỡng khác từ ngoài vào thì nó là hoàn toàn sạch, hữu cơ 100%.
Với mỗi mô hình trên, Hợp tác xã Thủy sản Hòa Phong đã tiến hành nuôi thử nghiệm.
Và thu được nhiều kết quả khả quan.
Cụ thể, với ao nuôi theo công nghệ do Mỹ chuyển giao.
Hòa Phong đã tiến hành thả 2,7 vạn giống cá riêu hồng.
Trọng lượng 3 con trên 1 kg.
Sau 4 tháng thu hoạch được 10 tấn cá một ao, năng suất cao gấp 3 lần cách nuôi cũ.
Còn với mô hình nuôi cá theo công nghệ của Israel.
Cũng cho thu hoạch sản lượng đạt trên 17 tấn một ao.
Doanh thu của hợp tác xã là cái công nghệ mới về thì cái lứa đầu tôi cũng đã được hơn 200 tấn sản phẩm ra.
Bán lên trên Hà Nội và với cái thị trường tự do nữa.
Doanh thu của hợp tác xã là hiện tại.
Là khoảng tầm 20 tỷ trên năm.
Tiếng lành đồn xa.
Hiện nhiều nông dân trong vùng đã tìm đến với mong muốn.
Được học hỏi mô hình nuôi cá ứng dụng công nghệ của hợp tác xã Hòa Phong.
Tính đến nay, Hòa Phong đã chuyển giao được 50 dòng sông nhân tạo.
Không chỉ ở địa phương mà còn ở rất nhiều tỉnh thành khác như Hải Dương.
Thành phố Hà Nội.
Chúng tôi đã tổ chức lớp tập huấn cho bà con nông dân và hướng dẫn bà con là.
Cách chăm sóc.
Nuôi trồng và chăm sóc thủy sản.
Cụ thể là vừa rồi chúng tôi đã phối hợp với Chi cục Nông lâm Thủy sản tổ chức.
Lớp tập huấn về sản xuất cá an toàn theo hướng.
Công nghệ sản xuất cá an toàn theo hướng mô hình nuôi cá sông trong ao theo công nghệ của Mỹ.
Đây là mô hình.
Rất hiệu quả và có tiềm năng nên là được bà con nông dân là rất là.
Ủng hộ, quan tâm.
Và không chỉ riêng bà con nông dân xã Hòa Phong.
Và còn có các hộ.
Nuôi trồng thủy sản của các xã khác trong huyện.
Đã đến học hỏi, trao đổi kinh nghiệm nuôi cá sông trong ao.
Theo tôi thì đây là mô hình.
Tiềm năng và nên được nhân rộng.
Hiện hợp tác xã Thủy sản Hòa Phong đã ký hợp đồng tiêu thụ với nhiều siêu thị và trường học trên khắp các tỉnh thành miền Bắc.
Mục tiêu hướng đến là mọi người tiêu dùng đều có thể được sử dụng cá an toàn.
Được cung ứng một cách minh bạch, rõ ràng.
Có nguồn gốc xuất xứ và chỉ tiêu chất lượng bảo đảm.
Xã chúng tôi là một xã nông nghiệp.
Thực hiện cái chương trình chuyển đổi cái đất.
Sản xuất nông nghiệp kém hiệu quả sang nuôi trồng thủy sản.
Do vậy mà năm 2003 chúng tôi đã chuyển đổi sang.
Hơn 20 héc ta sang nuôi trồng thủy sản.
Hiện nay là có cái mô hình hợp tác xã nuôi trồng thủy sản.
Đã được như thế là tập trung vào như là thực hiện cái chương trình VietGAP.
Nuôi cá đảm bảo theo công nghệ sạch.
Mà có cái như thế là.
Chuỗi liên kết.
Từ sản xuất cho đến tiêu thụ đầu ra.
Một hợp tác xã mới được thành lập từ năm 2016.
Nhưng mà đã có cái hiệu quả về công tác như thế là.
Sản xuất nuôi trồng thủy sản nâng cao cái trên một diện tích hecta canh tác.
Của nông nghiệp nói chung trong toàn xã.
Ngoài hợp tác xã thủy sản Hòa Phong.
Hiện trên cả nước đã có nhiều địa phương ứng dụng công nghệ này trong nuôi trồng thủy sản.
Vì tiết kiệm được chi phí trong tất cả các công đoạn.
Dựa trên việc phân định phần việc rõ ràng.
Người sản xuất chỉ cần tập trung vào việc làm ra những sản phẩm tốt.
Mở rộng quy mô.
Áp dụng khoa học kỹ thuật.
Tạo ra những sản phẩm đảm bảo chất lượng với giá thành hợp lý.
Bên cạnh đó, việc ứng dụng công nghệ còn tạo ra những thực phẩm sạch sẽ.
Tạo niềm tin cho người tiêu dùng.
Giúp người dân có thể sử dụng được thực phẩm sạch hàng ngày.
Đây cũng là một trong nhiều cách hữu hiệu.
Giúp đẩy lùi thực phẩm bẩn.
Thưa quý vị.
Hiện nay, phong trào nghiên cứu khoa học cho học sinh đã và đang được lan tỏa mạnh mẽ.
Nhiều nghiên cứu không chỉ gắn với thực tiễn học tập của các em.
Mà còn mang ý nghĩa xã hội sâu sắc.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Chúng tôi xin mời quý vị cùng đến với một nghiên cứu của các em học sinh.
Ở trường trung học phổ thông.
Thuộc trường Đại học Sư phạm Hà Nội.
Nghiên cứu đã đoạt giải nhất.
Trong lĩnh vực hóa sinh, hóa học.
Tại cuộc thi.
Khoa học kỹ thuật cấp quốc gia học sinh trung học.
năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Khu vực phía Bắc.
Những năm gần đây.
Các nghiên cứu trong nhiều lĩnh vực đã cho thấy vai trò quan trọng của độ pH.
Trong các hệ sinh lý trong cơ thể và trong môi trường.
Trong cơ thể người.
Cân bằng độ pH là yếu tố quan trọng để đạt được và duy trì sức khỏe tốt.
Sự mất cân bằng axit bazơ có thể dẫn đến bệnh tật, kể cả ung thư.
Việc phát hiện sự thay đổi độ pH của các hệ sinh lý trong cơ thể và môi trường.
Có ý nghĩa rất quan trọng.
Giúp phát hiện sớm các vấn đề về sức khỏe.
Để có thể điều trị kịp thời.
Hiện nay thì xác định pH của dung dịch.
Có hai phương pháp chủ yếu.
Sử dụng máy đo pH.
Và giấy chỉ thị.
Tuy nhiên là giấy chỉ thị thì khoảng chính xác rất là thấp.
Thì có giá thành cao.
Và sử dụng lâu thì sẽ bị lão hóa.
Nên chúng em muốn tạo ra một chất.
Có khả năng phát quang tốt.
Ứng dụng được rộng rãi trên thị trường.
Và chúng em nghĩ đến.
Sử dụng phức chất đất hiếm.
Sau thời gian nghiên cứu tìm tòi.
Nhóm đã tổng hợp được phức chất EU hóa trị 3 phát quang tốt, biến đổi thuận nghịch theo độ pH.
Đáp ứng yêu cầu làm cảm biến pH huỳnh quang.
Và đây là sản phẩm của đề tài.
Nhóm nghiên cứu chia sẻ.
Sản phẩm hoàn toàn có khả năng ứng dụng cao trong thực tiễn.
Phương chất của em hoàn toàn có thể ứng dụng trong thực tế.
Bởi vì thứ nhất là bọn em đã thực hiện tiến hành cho ra hiệu suất rất cao.
Thứ hai là bọn em đã.
Ứng dụng tiến hành đưa vào.
Hấp phụ phức chất lên đầu dò sinh học và hoàn toàn.
Nó không bị biến tính và có độc tính.
Nhóm nghiên cứu còn cho biết thêm.
Đã tổng hợp thành công phức chất mới của EU 3.
Chứa đồng thời hai phôi tử.
Dung dịch phức chất phát quang mạnh.
Thuận nghịch với pH.
Điểm pH bật.
Tắt phù hợp cho việc xác định sớm sự thay đổi của độ pH có trong dịch mật cơ thể người.
Phức chất sau khi hấp thụ trên vật liệu zeolit A.
Vẫn có khả năng cảm biến pH huỳnh quang và có thể tái sử dụng.
Tôi nghĩ rằng các em có thể tạo thành cái màng.
Để có thể xác định được giá trị pH một cách nhanh chóng.
Hoặc là đưa lên cái đầu dò.
Đầu dò xác định pH của túi mật chẳng hạn, hoặc là một số cái vị trí khác trong cơ thể.
Để xác định được những cái.
Chẩn đoán sớm được một số bệnh tật.
Đưa vào quy trình điều trị.
Với một cái giá thành rất là hạ.
Thì tôi nghĩ đây là một cái.
Đề tài mà nó có hướng ứng dụng thực tế rất là cao trong giai đoạn tới.
Ngoài những ưu điểm trên.
Sản phẩm do nhóm các em học sinh đến từ trường Trung học phổ thông chuyên Đại học Sư phạm Hà Nội.
Còn có ưu điểm chi phí sản xuất thấp.
Tính ổn định cao và khả năng phát quang phù hợp với yêu cầu ứng dụng.
Trong các đầu dò sinh học đưa vào cơ thể, phát hiện sự thay đổi độ pH nhanh chóng và chính xác.
Trên thực tế.
Các phức chất này còn có thể được đưa vào vật liệu nền để tái sử dụng.
Đơn giản và tiện dụng hơn trong đời sống.
Hiện nhóm đang lên kế hoạch nghiên cứu để đưa đề tài này từ phòng thí nghiệm ra ứng dụng trong thực tiễn cuộc sống.
Ý tưởng này hiện đang được nhóm nghiên cứu hướng tới chế tạo thành các màng mỏng dùng làm chất chỉ thị pH.
Và xa hơn nữa.
Là đưa phức chất lên đầu dò sinh học.
Xác định sự thay đổi pH trong dịch mật của cơ thể sống.
Nhóm nghiên cứu hy vọng sản phẩm sẽ sớm được đưa vào ứng dụng trong cuộc sống hàng ngày.
Và đặc biệt là trong việc chuẩn đoán bệnh của ngành y tế.
Quý vị nghĩ sao khi đang ở nơi có nguồn nước ô nhiễm mà nhu cầu cơ thể lại không thể không sử dụng nước?
Những lúc như thế quả là gian nan phải không thưa quý vị?
Xin đừng lo lắng bởi chỉ cần với chiếc bình lọc nước Purisu tuy nhỏ gọn nhưng tiện lợi.
Sẽ giúp quý vị có nước sạch để uống ở bất kỳ nơi đâu trên thế giới.
Một trong những vấn đề nan giải mà con người đang phải đối mặt là.
An ninh nước sạch, hiện nay ở nhiều nơi trên trái đất.
Nguồn tài nguyên nước đang bị ô nhiễm nghiêm trọng tới nỗi không thể uống và sinh hoạt.
Để khắc phục.
Con người đã phát minh ra những chiếc máy lọc nước với đủ mọi kích thước.
Thậm chí có thể nhỏ như một bình nước uống di động như chiếc máy lọc nước Puriso này.
Dù cho bạn đang ở nơi có nguồn nước ô nhiễm.
Thì chỉ cần với Puriso.
Một chiếc bình lọc nước di động sáng tạo sẽ giúp bạn có ngay một cốc nước sạch để uống qua cơn khát.
Hiện tại có hai cách lọc nước phổ biến là dùng bộ lọc bơm di động hay các loại chai có ống lọc tích hợp bên trong.
Tuy nhiên, cả hai thiết bị này đều có điểm hạn chế.
Và khó đáp ứng nhu cầu lọc nước uống cho mỗi cá nhân trong thời gian dài.
Bắt nguồn từ băn khoăn này.
Một nhóm khởi nghiệp ở Hàn Quốc có tên Puriso đã tạo ra một chiếc bình lọc nước di động có khả năng hút nước vào bên trong.
Lọc sạch và tạo ra nguồn nước uống tinh khiết cho người sử dụng.
Thiết kế của chai nước Puriso khá nhỏ gọn, phù hợp cầm theo mọi lúc mọi nơi.
Chai sử dụng bộ lọc từ các thương hiệu uy tín trên thế giới nên đảm bảo tối đa về chất lượng với tuổi thọ khá dài.
Khoảng 1.000 lít nước cho mỗi lần sử dụng trước khi thay thế.
Hiện nay, các loại chai tích hợp bộ lọc đang dần trở nên phổ biến.
Nhưng điểm bất tiện của loại chai này là phải đổ nước chưa qua xử lý qua phễu lọc.
Việc này có thể khiến nước bẩn và vi khuẩn đọng lại ở đầu chai, gây nguy hiểm nếu uống phải.
Nhưng Puriso đã giải quyết được vấn đề này bằng cách tách riêng bộ lọc và nơi chứa nước.
Nói một cách dễ hiểu, nước sẽ được bơm vào hệ thống lọc ba lớp trước khi chảy vào khoang chứa nước sạch để uống.
Nước uống cuối cùng sẽ được lấy ở phần cuối chai.
Một ưu điểm của thiết bị này là việc có thêm một ống mở rộng khoảng 1 mét.
Giúp lấy nước từ những nguồn nước khó tiếp cận.
Với nguyên lý hoạt động tương tự như một chiếc máy bơm mà không cần phải mang theo một chiếc máy bơm bên trong.
Nhưng Puriso vẫn có nhược điểm là dung tích chứa nước không được lớn.
Chỉ khoảng 0,4 lít thay vì trên nửa lít như nhiều loại chai hiện nay.
Hiện tại Puriso mới chỉ là dự án Kickstarter và có giá bán khởi điểm khoảng 69 đô la Mỹ.
Tương đương với khoảng 1,5 triệu đồng Việt Nam.
Tokyo là thành phố an toàn trên thế giới.
Tuy nhiên, tỷ lệ tội phạm, đặc biệt liên quan đến tình dục và nạn nhân là những phụ nữ sống một mình lại xảy ra không hề ít.
Nhằm khắc phục tình trạng này, một ứng dụng phòng vệ với tên gọi.
Tạm dịch là Người đàn ông bên rèm cửa đã được nghiên cứu phát triển.
Hứa hẹn sẽ bảo vệ phụ nữ Nhật sống một mình trước những nguy cơ tội phạm và yêu dâu xanh nhòm ngó.
Leo Palace 21, một công ty quản lý căn hộ tại Nhật đã nghĩ ra ý tưởng khá thú vị.
Về việc sử dụng hình ảnh người đàn ông đứng bên rèm cửa để đánh động những kẻ có ý định phạm tội.
Hệ thống phòng chống tội phạm đặc biệt có tên là Man on the Curtain.
Gồm một máy chiếu mini có thể kết nối với điện thoại.
Từ ảnh động được cung cấp sẵn, người dùng có thể chiếu lên rèm cửa rất dễ dàng.
Hình ảnh chiếu lên rèm đều là những hoạt động thường ngày của người đàn ông.
Ví dụ như uống nước, tập võ, nâng tạ, tập bóng chày.
Tổng cộng có tới 12 hoạt động khác nhau.
Trên lý thuyết, người nhìn từ bên ngoài căn hộ.
Đặc biệt là những kẻ phạm tội, hầu hết sẽ bị đánh lừa nếu chỉ nhìn lướt qua bóng hình người đàn ông trong nhà.
Phụ nữ sống một mình về cơ bản được cho là mục tiêu rất dễ bị nhắm đến bởi các đối tượng phạm tội.
Chúng sẽ quan sát những hành động nhỏ nhất.
Chúng sẽ lên kế hoạch xem người đó bình thường sẽ làm những gì và làm như thế nào.
Theo Leo Palace 21, công ty đã phải nhờ tới các diễn viên chuyên nghiệp để minh họa các hoạt động khác nhau.
Sau đó thu lại hình ảnh bóng của họ làm cơ sở dữ liệu.
Mỗi hoạt động sẽ kéo dài trong ít nhất 30 phút.
Như vậy cứ 6 tiếng, hệ thống lại lặp lại một chu kỳ động tác.
Với việc phản chiếu hình ảnh của người đàn.
Ông lên tấm rèm, hệ thống Man on the Curtain đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong việc phòng chống tội phạm.
Man on the Curtain có thể không đem lại tác dụng tốt nhất.
Đặc biệt nếu bố trí ở tầng trệt căn hộ hoặc khi mở cửa sổ.
Bên cạnh đó, việc thiếu đi âm thanh sống động có thể khiến hệ thống không thể phát huy hết tác dụng.
Mặc dù vậy, sản phẩm mới chỉ đang trong giai đoạn thử nghiệm và chưa được thương mại hóa.
Nếu Man on the Curtain sớm được hoàn thiện và thương mại hóa.
Thì đây có thể là công cụ hữu hiệu để bảo vệ cho những phụ nữ sống một mình.
Biến thức ăn không sử dụng hết của gia đình thành phân bón cho các loại cây trồng trong vườn.
Ý tưởng nghe có vẻ lạ nhưng hoàn toàn có thể thực hiện được.
Bởi mới đây, một công ty khởi nghiệp đã cho ra mắt sản phẩm thùng rác có thể biến thức ăn thừa thành phân bón hữu cơ.
Thiết bị có tên Zera Food Recycler có khả năng cắt giảm khoảng 180 kg đồ ăn thừa hàng năm cho mỗi gia đình.
Ý tưởng này cũng đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống tuần này của chúng tôi.